Ngày 4 tháng 9, Diễn đàn Kinh tế Phương Đông lần thứ 5 đã chính thức khai mạc tại thành phố Vladivostok.
Liên bang Nga, với sự tham dự của hơn 8.000 đại biểu đến từ hơn 50 quốc gia trên khắp thế giới.
Diễn đàn Kinh tế Phương Đông được tổ chức nhằm hỗ trợ phát triển nền kinh tế khu vực Viễn Đông của Nga.
Và để phát triển hợp tác quốc tế trong khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Tại diễn đàn lần này, đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam do Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng dẫn đầu.
Tham dự và có nhiều hoạt động ý nghĩa, ghi nhận của phóng viên thường trú truyền hình nhân dân tại Liên bang Nga.
Được chia thành 4 phần chính, bao gồm những giải pháp mới đẩy nhanh tốc độ tăng trưởng kinh tế.
Tạo điều kiện cho doanh nghiệp Viễn Đông và châu Á Thái Bình Dương phát triển cơ hội hợp tác.
Và những giải pháp mới để nâng cao chất lượng cuộc sống.
Trong số gần 50 hoạt động của diễn đàn, sự kiện nổi bật là phiên họp toàn thể diễn ra vào ngày 5 tháng 9.
Với sự tham dự của Tổng thống Nga Vladimir Putin, Tổng thống Mông Cổ Khaltmaagiin Battulga.
Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi, Thủ tướng Malaysia Mahathir Mohamad và Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe.
Tại đây, Tổng thống Nga Vladimir Putin sẽ có bài phát biểu quan trọng, tập trung vào các biện pháp thúc đẩy kinh tế xã hội Viễn Đông.
Mời gọi các nhà đầu tư nước ngoài tích cực hơn đầu tư vào các dự án chung với doanh nghiệp Nga.
Và trình bày quan điểm của Nga về việc làm sâu sắc hội nhập kinh tế khu vực.
Đồng thời đề cập đến các vấn đề an ninh và ổn định tại khu vực châu Á Thái Bình Dương.